Tỉnh Thanh Hóa. Thời gian qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã làm tốt vai trò tham mưu với cấp ủy chính quyền các cấp, Bộ Công an, các cục nghiệp vụ trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh, nhất là những vấn đề mới nổi cộm phát sinh, bảo đảm ổn định vững chắc an ninh trên các tuyến, lĩnh vực, địa bàn trọng điểm, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, hình thành điểm nóng, hoàn thành các nhiệm vụ chỉ tiêu chính trọng tâm của đề án 06, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy được chấn chỉnh tăng cường, gắn trách nhiệm.
Cụ thể của từng tập thể cá nhân. Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao sự đoàn kết và những thành tích, thành tựu của Đảng bộ Công an tỉnh Thanh Hóa năm 2023 và kết quả bảo đảm an ninh trật tự quý 1 năm 2024.
Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, Công an tỉnh Thanh Hóa cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đối với công tác phòng chống tội phạm, Thứ trưởng yêu cầu phải làm tốt công tác phòng ngừa xã hội, chống khi cần thiết, chống để phòng ngừa, phòng ngừa để phục vụ cho chống.
Tiếp tục phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, trong đó chú trọng nâng cao công tác dân vận, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, trong đó coi trọng công tác tập trung dân chủ.
Thanh Hóa là địa bàn rộng, dân số đông, đường biên dài nên phải chú trọng hơn nữa an ninh dân tộc, an ninh tôn giáo, khiếu nại, khiếu kiện, coi trọng công tác an ninh chính trị nội bộ, đặc biệt là công tác nhân sự cho Đại hội Đảng sắp tới.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 3, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Từ đầu năm đến nay, bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công.
Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tỉnh Hà Tĩnh, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, đồng thời tập trung triển khai các phương án, kế hoạch giải quyết các vấn đề phức tạp nảy sinh, tập trung lực lượng đấu tranh mạnh với các loại tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật, triển khai hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết, đánh trúng, đánh đúng các loại tội phạm, nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, tội.
Công nghệ cao, tội phạm vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, phát huy hiệu quả tổ công tác 238, 256 trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những thành tích, kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Hà Tĩnh trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục tăng cường lực lượng bám địa bàn cơ sở, chủ động nắm chắc tình hình, nhất là các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự để tham mưu kịp thời, có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo giải quyết kịp thời, không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ, làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, xác định tuyến địa bàn, đối tượng trọng điểm, tập trung lực lượng phương tiện đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, tăng cường công tác quản.
Lý nhà nước về an ninh trật tự, chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, siết chặt kỷ luật, kỷ cương điều lệnh công an nhân dân. Trước đó, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm làm việc với Công an xã Thạch Đài, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh. Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận những thành tích, kết quả mà Công an xã Thạch Đài đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh chỉ đạo công an cấp xã tiếp tục tranh thủ sự ủng hộ của công an xã bán chuyên trách để lực lượng công an xã hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ xã bám cơ sở.
Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2024 khu vực miền Trung và Tây Nguyên. Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã nghe báo cáo khái quát về tình hình, kết quả thực hiện giải ngân năm 2023, kết quả triển khai kế hoạch vốn đầu tư những tháng đầu năm 2024, nhiệm vụ giải pháp đẩy nhanh tiến độ giải ngân thời gian tới.
Đồng thời, hội nghị đã nghe ý kiến phát biểu của công an các đơn vị địa phương, làm sáng tỏ nhiều nội dung khúc mắc, nhận diện những yếu tố còn tồn tại trong triển khai kế hoạch vốn đầu tư năm 2023 và những tháng đầu năm 2024, đặc biệt là những vấn đề vướng mắc trong công tác phối hợp giữa các đơn vị chức năng của bộ và địa phương trong triển khai cụ thể từng nguồn vốn, từng dự án.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, Bộ Công an giao chỉ tiêu công tác hoàn thành 100% giải ngân các nguồn vốn.
Được giao trước ngày 31 tháng 12 năm 2024, quyết liệt, quyết tâm giải ngân vượt tiến độ các nguồn đã phân bổ năm 2024 sớm nhất để kịp thời giải ngân các nguồn kinh phí điều chỉnh bổ sung vào giai đoạn cuối năm 2024.
Đây là yêu cầu thách thức rất lớn đối với các đơn vị địa phương trong thời gian tới, đòi hỏi mỗi đơn vị cá nhân có liên quan quyết tâm, cố gắng để có thể đáp ứng yêu cầu giải ngân vốn đầu tư Bộ giao năm 2024.
Thứ trưởng yêu cầu thủ trưởng các đơn vị tập.
Trung chỉ đạo thực hiện nghiêm các nhiệm vụ giải pháp, thúc đẩy giải ngân và kế hoạch của Bộ Công an về nhiệm vụ giải pháp.
Chủ yếu thực hiện dự toán và điều hành ngân sách nhà nước năm 2024 trong Công an Nhân dân, tập trung vào một số nhiệm vụ trọng tâm cụ thể được đưa ra.
Thưa quý vị, việc mua bán, tàng trữ, sử dụng các chất ma túy đã gây ra nhiều hệ lụy tại địa bàn biên giới.
Nhằm nỗ lực đẩy lùi ma túy ra khỏi cuộc sống cộng đồng, chính quyền các cấp đang nỗ lực triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó có việc đẩy mạnh xây dựng mô hình xã biên giới sạch về ma túy, ghi nhận tại các địa bàn xã biên giới của tỉnh Điện Biên.
Nhiều năm vướng vào vòng xoáy của ma túy đã khiến anh Trải mất tất cả.
Bất cứ vật dụng nào trong nhà có thể đổi được ma túy là anh đều mang bán.
Quá chán ngán nên vợ và con anh đã bỏ đi.
Chỉ đến khi công an xã về vận động cai nghiện, anh mới có niềm tin để trở lại với cuộc sống bình thường.
Cán bộ xã giúp đỡ bà con ở trong bản cũng rất là mừng, rất là vui.
Trong bản là bây giờ cũng không như ngày xưa.
Bây giờ nghiện thì cũng ít rồi.
Có một vài người cán bộ cũng mang đi cai hết rồi bây giờ.
Em về thì cũng cố gắng giữ thôi.
Cố gắng làm người tốt thôi, đừng có làm người xấu.
Có nghiện ngập nó khổ.
Mình mà chưa nghiện thì những cái con nghiện người ta sẽ tìm cơ hội để cho.
Nghiện, nó cho mình dùng trước, sau đấy là.
Sau đấy cứ dần dần là mình nghiện hẳn thì mình lại phải phục vụ lại nó.
Mình phải đi kiếm hàng cho nó để nó ăn.
Sau đây là nó cùng mình lại tiếp tục trộm cắp tài sản nữa.
Và lại vi phạm pháp luật, lại bị bắt.
Nó rất là vất vả, gia đình càng nghèo rồi sẽ nghèo thêm.
Nên là riêng ma túy là tuyệt đối đừng có dính vào. Mình phải đi kiếm.
Công tác tuyên truyền tác hại khi sử dụng ma túy đến từng hộ dân.
Luôn được chú trọng thực hiện.
Và là việc làm thường xuyên, liên tục, bền bỉ của lực lượng công an xã vùng biên.
Chúng tôi đã phải làm tốt cái công tác tuyên truyền, phối hợp với bản.
Để làm sao mà địa bàn không cho các đối tượng lạ vào.
Để hạn chế tối đa cái việc người lạ vào bán ma túy trên địa bàn.
Từng là địa bàn trọng điểm về ma túy.
Giờ đây, xã Hùa Thành, huyện Điện Biên.
Đã trở thành một trong hai xã biên giới sạch về ma túy.
Từ khi triển khai mô hình.
Đã có nhiều cuộc tuyên truyền về phòng chống.
Ma túy được tổ chức.
Tạo sự chuyển biến rõ nét về nhận thức, ý thức của người dân.
Mấy anh công an cũng xuống động viên thường xuyên.
Em quyết tâm từ bỏ ma túy.
Không dính dáng nữa.
Để thực hiện tốt cái mô hình xã biên giới sạch về ma túy này.
Tôi tăng cường các hoạt động phát triển về kinh tế xã hội.
Để giúp đỡ bà con thoát khỏi khó khăn về kinh tế.
Rồi để tập trung vào giải quyết các vấn đề.
Xã hội và họ tránh xa những cái tệ nạn ma túy.
Nhờ thực hiện tốt ba yếu tố.
Tăng cường bám nắm địa bàn.
Phát huy vai trò người có uy tín.
Nâng cao đời sống kinh tế.
Tỉnh Điện Biên đã có 8 trên 29 xã biên giới.
Sạch và cơ bản sạch về ma túy.
Từng bước tạo lập vành đai biên giới.
Vùng an toàn không ma túy.
Thưa quý vị, diễn ra trong hai ngày 21 và 22 tháng 4.
Hòa nhạc bốn mùa Four Seasons Concert sẽ được tổ chức tại nhà hát Hồ Gươm.
Mở màn cho chuỗi chương trình nghệ thuật quốc tế hoành tráng mang tên.
Do nhà hát Hồ Gươm tổ chức.
Chương trình hòa nhạc mở màn mang đến tác phẩm Bốn mùa.
Do các nghệ sĩ đến từ dàn nhạc giao hưởng nhà hát.
Một trong những giàn nhạc hàng đầu của thế giới thể hiện.
Đây là những thông tin được đưa ra tại buổi họp báo vào chiều nay.
Do nhà hát Hồ Gươm tổ chức tại Hà Nội.
Mùa là tác phẩm nổi tiếng của Antonio Vivaldi.
Một trong những nhà soạn nhạc vĩ đại nhất.
Thời kỳ Baroque.
Đây là một trong những tác phẩm kinh điển được biết đến rộng rãi.
Và được yêu thích nhất trong suốt 300 năm qua.
Bốn mùa không chỉ là biểu tượng của thời kỳ Baroque.
Mà còn là một phần quan trọng của di sản âm nhạc thế giới.
Với việc đưa buổi hòa nhạc bốn mùa biểu diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Cũng đánh dấu lần đầu tiên.
Giàn nhạc giao hưởng nhà hát Hoàng gia Vecsai.
Biểu diễn tại Việt Nam.
Hai đêm diễn tại nhà hát Hồ Gươm vào ngày 21 và 22 tháng 4 tới đây.
Nằm trong chuyến lưu diễn quốc tế.
Thuộc chuỗi hoạt động nghệ thuật kỷ niệm 300 năm ra đời tác phẩm Bốn Mùa.
Kế đến, vào tháng 8 năm 2000.
Những tác phẩm nổi tiếng gắn liền với tên tuổi của Mozart.
Được tuyển chọn kỹ lưỡng để tạo nên hòa nhạc Moza.
Do các nghệ sĩ đến từ dàn nhạc Les Musiciens de Loire biểu diễn.
chuỗi chương trình nghệ thuật quốc tế musical season hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
sẽ được tiếp nối vào tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Với hòa nhạc viên, Musical Season sẽ tạm khép lại.
Bằng vở opera kinh điển Carmen.
Của nhà soạn nhạc.
Người Pháp Georges Bizet.
Do các nghệ sĩ của nhà hát Hoàng gia Vecsai.
biểu diễn vào tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Kỷ niệm 150 năm vở opera Carmen.
Được công diễn lần đầu tiên.
Với chuỗi chương trình đặc biệt lần này.
Nhà hát Hồ Gươm không chỉ đưa khán giả Việt Nam.
Đến gần hơn với thể loại âm nhạc cổ điển.
Mà còn đem đến hình ảnh một quốc gia giàu tình yêu nghệ thuật.
Mong muốn đến gần hơn với bạn bè thế giới bằng nghệ thuật.
Tại buổi họp báo.
Cũng đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.
Giữa nhà hát Hồ Gươm và Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Vietnam Airlines.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa tổ chức lễ tuyên dương.
Gương mặt trẻ công an Bắc Giang tiêu biểu.
Và 10 gương công an xã tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi ba.
Tại lễ tuyên dương.
Gương mặt công an Bắc Giang tiêu biểu.
Công an xã tiêu biểu.
Đại diện cho hàng nghìn tấm gương điển hình tiên tiến.
Trong vườn hoa chiến công làm theo lời Bác.
Đã được biểu dương, trao thưởng.
Đây là những cá nhân.
Xuất sắc có nhiều sáng tạo, ý tưởng.
Được ứng dụng vào thực tiễn chiến đấu.
Không chỉ giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Họ còn là những hạt nhân trong công tác đoàn, phong trào thanh niên.
Nhiều năm liền đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua.
Được tặng nhiều phần thưởng cao quý của nhà nước.
Chính phủ, Bộ Công an, Trung ương Đoàn.